Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đang tạm giữ hình sự đối với Trần Hoài Trí.
Trú tại thành phố Huế có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trần Quang Thanh Phúc và Ngô Văn Thảo cũng cùng chú tại thành phố Huế về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào lúc 2 giờ 30 phút ngày 18 tháng 5, tại địa chỉ số 1 đường Hà Nội, phường Vĩnh Ninh, thành phố Huế.
Lực lượng trinh sát đã bắt quả tang Trí khi đang tàng trữ một gói tinh thể rắn màu trắng.
Và ba viên nén có tổng khối lượng là hơn 2,7 gram.
Khám xét khẩn cấp nhà trọ của Trí tại phường Thuận Lộc, thành phố Huế.
Tổ công tác thu giữ thêm 40 viên nén và hơn 17 gram tinh thể rắn màu trắng.
Một cân tiểu ly và nhiều vật chứng liên quan đến việc mua bán ma túy.
Cũng vào khoảng thời gian trên, tổ công tác đã bắt giữ Phúc có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ 7 viên nén và hơn 5 gram tinh thể rắn màu trắng.
Dạng sáng cùng ngày, đơn vị đã bắt giữ Thảo có hành vi tàng trữ 3 viên nén và hơn 2,5 gram tinh thể rắn màu trắng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận tất cả số tăng vật trên đều là ma túy.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tiếp tục điều tra làm rõ.